Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố vừa chỉ đạo thủ trưởng các đơn vị, cơ sở giáo dục trên địa bàn bố trí cho học sinh học trực tiếp hai buổi sáng chiều và cả ngày thứ bảy bắt đầu từ 11 tháng 5 tới đây.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo các đơn vị trường học bố trí các hoạt động dạy học trực tiếp cả ngày thứ bảy và cả hai buổi sáng chiều, kết hợp với việc dạy trực tuyến học qua truyền hình.
đồng thời có kế hoạch phụ đạo miễn phí cho học sinh yếu bảo đảm hoàn thành tốt chương trình năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Ngoài ra, Sở cũng yêu cầu các đơn vị, cơ sở giáo dục tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch như đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, sự khử khuẩn bề mặt như bàn ghế, tay nắm cửa, cầu thang.